Thưa quý vị, sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì buổi làm việc với Ban chấp hành Đảng bộ và cán bộ chủ chốt của thành phố Hồ Chí Minh về tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội 11 Đảng bộ thành phố.
Cùng đi với đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Phan Văn Giang, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Lê Minh Hưng, lãnh đạo một số ban bộ ngành trung ương. Qua nghe báo cáo của Thành ủy và ý kiến phát biểu của đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành ở Trung ương và thành phố Hồ Chí Minh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng biểu dương.
cùng đi với đồng chí đảng bộ thành phố
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chia sẻ với nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và đồng bào Nam Bộ về những mất mát, thiệt hại to lớn chưa từng có do đại dịch Covid-19 gây ra. Trong thời gian tới, với nhiều tiềm năng, lợi thế vượt trội nhất cả nước và sức hấp dẫn cạnh tranh quốc tế cao đã được thực tế kiểm nghiệm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, Thành phố Hồ Chí Minh cần phải quyết tâm đẩy mạnh đổi mới hơn nữa, nỗ lực phấn đấu hơn nữa, phát huy tốt hơn nữa vai trò đầu tàu, động lực phát triển mạnh mẽ nhất của mình đối với vùng Đông Nam Bộ và cả nước, xứng đáng với vinh dự lớn được mang tên Bác Hồ kính yêu, với cái tên Sài Gòn, Gia Định, Chợ Lớn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đi vào lịch sử nước nhà như là một biểu tượng của chủ nghĩa anh hùng cách mạng, biểu tượng của sự năng động, sáng tạo, luôn đi đầu trong đổi mới, được đồng bào cả nước và bạn bè quốc tế nể trọng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị cần phải nhận thức thật đầy đủ, đúng đắn và sâu sắc hơn nữa tiềm năng, lợi thế vượt trội, vị trí, vai trò đặc biệt quan trọng của thành phố trong sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa nói chung và phát triển vùng Đông Nam Bộ nói riêng.
Ngoài ra, Tổng Bí thư cũng đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh cần chú trọng thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm, trong đó có việc tạo đột phá về mặt giao thông đô thị, tập trung phát triển nguồn nhân lực, đồng thời nâng cao hơn nữa năng lực lãnh đạo.
ngoài ra tổng bí thư cũng đề nghị thành phố hồ chí minh cần chú trọng thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm trong đó có việc tạo đột phá về mặt giao thông đô thị tập trung phát triển nguồn nhân lực đồng thời nâng cao hơn nữa năng lực lãnh đạo
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội, xin lỗi quý vị, chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc dự lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhất của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội. Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.

Lễ. Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội. Đây là phần thưởng cao quý mà Đảng, Nhà nước trao tặng cho Ủy ban Quốc phòng và An ninh, là niềm cổ vũ động viên rất lớn đối với các sĩ quan, tướng lĩnh, cán bộ viên chức của Ủy ban qua các thời kỳ. Phát biểu tại buổi lễ, ghi nhận.

Việc tham gia hai nền tảng này sẽ giúp các đài phát thanh, truyền hình đẩy nhanh tiến trình chuyển đổi số, giảm thiểu được chi phí khi tự phát triển ứng dụng riêng trên nền tảng số, đồng thời mở rộng lượng khán giả, thính giả tiếp cận thông tin, qua đó góp phần tuyên truyền hiệu quả chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, nâng cao niềm tin của nhân dân đối với sự lãnh đạo của Đảng, quản lý, điều hành của nhà nước.
đây là phần thưởng cao quý mà đảng nhà nước trao tặng cho ủy ban quốc phòng và an ninh
Cá gặp sự cố khiến toàn bộ cá bị đổ tràn ra đường. Các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã nhanh chóng hỗ trợ nhặt giúp cá trở lại. Thấy vậy, những người dân đi đường cũng dừng xe cùng giúp sức nhặt cá. Ước tính hơn một tạ cá rơi trên đường đã được nhặt xong trong khoảng 10 phút.
Trước hành động hết sức nhân văn của các chiến sĩ cảnh sát giao thông, người bán cá đã không giấu nổi xúc động, gửi lời cảm ơn tổ công tác cảnh sát giao thông và cả những người xung quanh giúp mình.
Hình ảnh những chiến sĩ mang sắc phục công an nhanh nhẹn nhặt cá giúp người dân được lan truyền trên mạng.
Xã hội đã tạo ấn tượng mạnh đối với cộng đồng mạng, đồng thời tô thắm thêm hình ảnh người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Cơ quan điều tra Bộ Công an vừa hoàn tất kết luận điều tra, đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố 10 bị can vụ sai phạm tại Tổng Công ty Công nghiệp Sài Gòn gây thất thoát gần 22 tỷ đồng.
Theo kết luận, Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn CNS là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước, trực thuộc Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, hoạt động theo mô hình.
Công ty mẹ, công ty con. Trong đó đối với công ty cổ phần TIE thì CNS chiếm 70% vốn điều lệ.
Kết quả điều tra xác định bị can Chu Tiến Dũng và đồng phạm đã có hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước trong việc quản lý sử dụng quỹ khen thưởng CNS gây thất thoát 17,3 tỷ đồng.
Thực hiện thoái vốn đầu tư của CNS tại TIE gây thất thoát 4,6 tỷ đồng.
Quá trình điều tra vụ án sai phạm xảy ra tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn, cơ quan an ninh điều tra đã tạm giữ tổng số tiền 26 tỷ đồng của một số bị can và người liên quan trong vụ án.
Công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Trần Minh Thiều, sinh năm 1990, trú tại tổ 3, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian tháng 10 năm 2020.
Thiều đã lên mạng đặt mua một bộ trang phục cảnh sát nhân dân, sau đó đăng ký tài khoản Facebook có tên là Trần Minh Anh và tài khoản Zalo có tên là Nam Anh, rồi đăng tải nhiều hình ảnh mặc cảnh phục với mục đích lừa đảo.
Mạo danh là cán bộ công an đội điều tra tổng hợp công an thành phố Hải Phòng, Thiều đã lên mạng làm quen với các cô gái nhằm tán tỉnh yêu đương rồi vay tiền.
Bằng thủ đoạn này, đối tượng đã chiếm đoạt được số tiền khoảng 300 triệu đồng của hai nạn nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nam Sách đã phát hiện và bắt giữ được Trần Minh Thiều. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hà Nội đã hoàn thành việc rà soát 100% các quán karaoke trên địa bàn.
Đối với các cơ sở karaoke vi phạm nhưng chưa khắc phục, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ tổng hợp gửi danh sách cho cơ quan báo chí.
Đăng tải công khai để người dân cùng giám sát với cơ quan chức năng.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hà Nội, trên địa bàn có 1.400 cơ sở kinh doanh karaoke.
Trong đó có 58% cơ sở không đạt yêu cầu về công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong số này có 425 cơ sở có khả năng khắc phục nhưng chưa thực hiện nên đã bị xử lý vi phạm, tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động trên văn bản kiểm tra.
Cho chủ cơ sở tự khắc phục vi phạm và thông báo cho cơ quan chức năng.
Khi khắc phục xong. Đối với 326 cơ sở không đạt yêu cầu về công tác phòng cháy chữa cháy nhưng không có khả năng khắc phục.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định đình chỉ 100% các cơ sở này.
Chỉ tính từ giữa tháng 8 đến nay, lực lượng chức năng đã tạm đình chỉ thêm 27 cơ sở, phạt 1 tỷ đồng.
Cùng với việc kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke theo phân cấp thẩm quyền quản lý.
Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã thành lập tổ liên ngành rà soát các vũ trường, quán bar có quy mô lớn về các nội dung liên quan đến an ninh trật tự và an toàn phòng cháy chữa cháy.
Qua đó yêu cầu chủ cơ sở phải khắc phục ngay những tồn tại và kiên quyết lập biên bản xử phạt thu hồi giấy phép hoạt động nếu như cơ sở cố tình vi phạm.
Tổ liên ngành gồm cảnh sát phòng cháy chữa cháy, kinh tế, môi trường, ma túy kiểm tra tại quán bar vũ trường lớn như New Phương Đông.
Qua kiểm tra, đặc biệt là công tác phòng cháy chữa cháy, một số cơ sở vẫn chưa đảm bảo về vật liệu cách nhiệt, chống cháy ở một số khu vực cần thiết.
Lối thoát hiểm còn nhiều vật dụng cản trở, gây khó khăn trong quá trình tiếp cận nếu có hỏa hoạn.
Tổ liên ngành đã yêu cầu người đứng đầu cơ sở khắc phục ngay những tồn tại.
Vấn đề mà công tác của bên phòng cháy cháy có những cái vấn đề mà chưa thực hiện tốt thì bên đội phòng cháy cháy cũng nêu ra cái vấn đề đó.
Thì cơ sở thì cũng cố gắng khắc phục.
Lại những cái vấn đề đó thì để đưa vào cái hoạt động cho nó tốt, để đảm bảo an toàn cho khách hàng và cơ sở.
Ngoài kiểm tra điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy, an ninh trật tự, lực lượng phòng cháy chữa cháy yêu cầu các cơ sở có quy mô lớn phải tham gia tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy.
Thông qua diễn tập nhằm nâng cao ý thức cũng như khả năng chủ động các phương án trong công tác phòng cháy chữa cháy của chủ cơ sở, nhân viên và cả khách hàng.
Bên cạnh đó, diễn tập cũng đã giúp lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp nắm rõ hơn về hiện trường, cơ sở để thuận lợi trong quá trình xử lý khi có sự cố xảy ra.
bên cạnh đó diễn tập cũng đã giúp lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quyên nghiệp nắm rõ hơn về hiện trường cơ sở để thuận lợi trong quá trình xử lý khi có sự cố xảy ra
Tại các quận huyện, công tác tổng kiểm tra rà soát các cơ sở karaoke cũng đang được triển khai đồng bộ, chậm nhất là đến hết tháng 9 năm 2022.
Đa phần các cơ sở đều đồng thuận yêu cầu sửa chữa khắc phục khi lực lượng chức năng yêu cầu.
Sau khi được hướng dẫn của đoàn kiểm tra thì cơ sở đã thống nhất là mở thêm tại mỗi tầng một lối thoát nạn bằng cách khoan các bê tông tại khu vực bên hông của cơ sở.
Mỗi tầng sẽ khoan cát bê tông ra một lối thoát nạn và bố trí một cầu thang sắt.
Trong cái đợt kiểm tra này cũng phát hiện một số cơ sở là quá trình kiểm tra là quá trình hoạt động là không có đấu nối liên động hệ thống âm thanh với hệ thống báo cháy.
Nên là yêu cầu cơ sở là phải đấu nối hệ thống liên động giữa hệ thống âm thanh với hệ thống báo cháy.
Để khi có sự cố xảy ra thì cái hệ thống âm thanh phải ngắt để chúng tiến hành thoát hiểm.
Trong vòng 5 năm qua, Đà Nẵng xảy ra 946 vụ cháy nổ, làm chết 5 người, bị thương 7 người, thiệt hại về tài sản ước tính khoảng 56,4 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng đã tổ chức cứu nạn cứu hộ 268 vụ, cứu được 127 người, gần 100 tỷ đồng tài sản.
Do đó mỗi người dân cần xem trọng công tác phòng cháy chữa cháy vì đó là bảo vệ tính mạng, tài sản của chính mình.
Bản tin COVID-19 chiều nay của Bộ Y tế cho biết số ca mắc mới trong ngày lại tăng thêm hơn 600 ca so với ngày trước đó.
Lên mức 2.545 ca, nhưng may mắn là không ghi nhận thêm ca tử vong.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 1.319 ca, tổng số ca được điều trị khỏi cho đến nay là hơn 10.585.000 ca.
Trong ngày hôm qua đã có hơn 60.780 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
như vậy tổng số liều vaccine đã được tiêm sấp xỉ là hai trăm sáu mươi triệu liều

riêng nhóm từ mười tám tuổi trở lên đã tiêm trên hai trăm hai mươi ba triệu liều